Miền Bắc và các tỉnh Bắc Trung Bộ đang chìm sâu trong đợt rét đậm nhất từ đầu mùa đông đến nay.
Nhưng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày mai 18 tháng 12 sẽ có một đợt không khí lạnh tăng cường mới.
Gần sáng và ngày mai 18 tháng 12, không khí lạnh sẽ lại được tăng cường thêm.
Do đó ở phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Các tỉnh từ Nghệ An đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa, có nơi mưa vừa mưa to.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời tiếp tục rét đậm, có nơi rét hại.
Dự báo đợt rét đậm, rét hại diện rộng này ở Bắc Bộ cũng như khu vực Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Sẽ kéo dài liên tục đến khoảng ngày 20 tháng mười hai.
Với nhiệt độ thấp nhất là từ 10 đến 13 độ C, vùng núi là từ 7 đến 10 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C và có khả năng xảy ra băng giá.